Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn nhắc nhở các cán bộ đảng viên phải gần dân, thật lòng và chăm lo cho cuộc sống của nhân dân.
Học và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh theo tinh thần chỉ thị số.
Năm, ngày càng xuất hiện nhiều tập thể cá nhân có những cách làm hay vì dân phục vụ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, mô hình trọng tâm trong thực hiện làm theo gương Bác.
Đó chính là diễn đàn Cùng lắng nghe và chia sẻ.
Đây là nơi mà những người lầm lỡ có thể tìm đến để giải bày, chia sẻ, tìm sự giúp đỡ.
Anh Lê Văn Sĩ vốn là sinh viên Đại học Bách Khoa, sau thời gian chìm trong ma túy.
Anh tìm đến diễn đàn với khao khát làm lại cuộc đời.
Các chiến sĩ công an Lệ Thủy đã đồng hành giúp anh cai nghiện, định hướng và hỗ trợ anh mở một lớp dạy học tại nhà.
Hôm nay, anh Sĩ trở thành thầy giáo, được nhiều học sinh trong vùng tìm đến.
Kiểu giống như là các anh đã.
Cứu sống một người từ.
Cái lúc hấp hối mà đến lúc khỏe mạnh đi.
Các anh đã tiếp cận tôi từ ngày tôi nghiện đến cái giờ phút tôi cai, đến cái giờ phút tôi bắt đầu làm việc.
Ngày đầu tiên các anh tiếp xúc và theo dõi.
Hầu như bước chân nào tôi đi là cũng có dấu chân của các anh dẫn đường chỉ lối hết.
Trong một cái cộng đồng rất lớn như thế.
Thì chúng tôi cũng với cái hình thức muốn là có những cái hình thức phong phú hơn.
Và cụ thể và phù hợp hơn.
Thì chúng tôi đi thẳng vào lắng nghe của các đối tượng.
Chính cái chỗ đó là cái chỗ để mình hiểu nhất, hiểu hơn về người dân, thậm chí là về đối tượng.
Để mình có những phương pháp, giải pháp phù hợp, nó sát hơn.
Không bị đi theo cái chiều hướng của theo kiểu phong trào.
Ở Lệ Thủy, mỗi cơ quan đơn vị đều xuất phát từ nhiệm vụ được giao.
Mà xây dựng những mô hình cụ thể với trọng tâm hướng về nhân dân.
Phục vụ cho lợi ích của người dân như mô.
Ngày thứ bảy tình nguyện giải quyết thủ tục hành chính cho nhân dân.
Mô hình chính quyền thân thiện, công sở thân thiện vì nhân dân phục vụ.
Tại thị trấn Lệ Ninh, Kiến Giang, xã Hồng Thủy và Văn Thủy.
Tôi nghĩ rằng là học tập theo chỉ thị số 05 là học cái phong cách trọng dân.
Gần dân khi tiếp xúc với nhân dân của bang.
Thể hiện trong những việc làm thường xuyên của một cán bộ công chức.
Và chúng tôi với tinh thần là chỉ đạo là các phòng ban cấp huyện.
Trong thường vụ, các đồng chí trong Ban Chấp hành Đảng bộ huyện phải bám cơ sở.
Hướng về cơ sở để mà làm việc.
Và với tinh thần là phải vì nhân dân phục vụ.
Người dân cũng từ đó mà tin tưởng hơn vào cấp ủy chính quyền.
Nhờ đó, nhiều mục tiêu phát triển kinh tế xã hội được hoàn thành sớm hơn so với kế hoạch.